Ba người ở Tiền Giang có sức khỏe tốt, sinh hoạt bình thường nhưng sau khi sử dụng sữa bột thì đều bị rối loạn tiêu hóa, hôn mê co giật.
Trong đó hai người đã tử vong và một người may mắn qua cơn nguy kịch.
Theo tiến sĩ bác sĩ Lê Quốc Hùng, trưởng khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh thì vào khoảng 18 giờ ngày 15 tháng 10.
Bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận một bệnh nhân được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long chuyển tới với tình trạng hôn mê sâu, suy hô hấp cấp phải thở máy.
Bệnh nhân này có bệnh sử khá phức tạp.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 10 thì gia đình bệnh nhân lần lượt có hai người, một người mẹ 85 tuổi và một người em trai 45 tuổi tử vong sau khi sử dụng một loại sữa.
Hiện bệnh viện Chợ Rẫy đang phối hợp với một số đơn vị để tìm ra loại độc chất gây ngộ độc cho các trường hợp.